Đến với tình hình chiến sự tại Iraq, Bộ Quốc phòng Nga chỉ trích liên quân do Mỹ đứng đầu tiến hành các cuộc oanh kích nhằm vào các mục tiêu dân sự ở nước này.
Bộ Tổng tham mưu quân đội Nga cho biết hôm 24 tháng 10, máy bay chiến đấu của không quân Mỹ đã sử dụng bom và tên lửa tấn công vào địa phận Tenkai.
Cách thành phố Mosul 14 km về phía bắc, phá hủy nhiều nhà dân và một trường học.
Liên quân do Mỹ đứng đầu tiếp tục oanh kích các khu vực dân sinh ở Mosul và các thị trấn khác thuộc tỉnh Nineveh của Iraq.
Những hình ảnh vệ tinh đã cho thấy sự tàn phá nặng nề mà liên quân này gây ra đối với các nhà dân và một thánh đường Hồi giáo.
Quân đội Nga khẳng định hiện đang theo dõi sát sao tình hình chiến sự tại đây thông qua các vệ tinh.